Dự kiến sẽ có hơn 3.000 phóng viên các hãng truyền thông báo chí thế giới tới Việt Nam đưa tin về sự kiện hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Hà Nội, Việt Nam đang là tâm điểm chú ý của truyền thông quốc tế và đây cũng sẽ là cơ hội lớn để quảng bá hình ảnh du lịch Việt Nam một cách hiệu quả nhất tới bạn bè quốc tế.
Với người dân Hà Nội, việc thủ đô được chọn là địa điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh rất có ý nghĩa và khiến nhiều người dân vô cùng tự hào.